Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Đáng chú ý là có đề xuất các phương tiện mô tô, xe máy, xe đạp điện, xe máy điện phải bật đèn cả ban ngày khi lưu thông.
Theo điểm 3 điều 27 quy định, trong suốt cả ngày, xe mô tô, xe máy, xe đạp điện, xe máy điện khi tham gia giao thông.
Phải bật sáng đèn nhận diện được trang bị theo thiết kế của nhà sản xuất.
Hoặc phải bật sáng ít nhất một đèn chiếu sáng gần phía trước và một đèn đỏ phía sau.
Đây không phải lần đầu tiên đề xuất bật đèn xe cả ban ngày với xe máy được đưa ra.
Trước đó năm 2005, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia từng đưa ra đề xuất này với kỳ vọng.
Việc xe máy bật đèn khi lưu thông ban ngày sẽ giảm số lượng tai nạn giao thông và số người chết mỗi năm.
Hiện có 7 trên 10 nước tại Đông Nam Á như Thái Lan, Indonesia, Malaysia đã quy định bật đèn chiếu sáng phía trước khi lưu thông.